Với thông điệp hiến máu cứu người, sinh mệnh của bạn và tôi, thông qua các ngày hội Chủ nhật đỏ, chương trình hiến máu tình nguyện.
Trong năm 2019, các cấp hội trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã thu về hơn 18.000 đơn vị máu để kịp thời cấp cứu người bệnh.
Cụ thể trong năm qua, Hội Liên hiệp Thanh niên thành phố, Thành đoàn Đà Nẵng phối hợp với Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện các cấp.
Và khoa huyết học truyền máu Bệnh viện Đà Nẵng đã tổ chức 61 đợt hiến máu tình nguyện, thu được trên 18.000 đơn vị máu.
Trong đó hiến đột xuất 122 đơn vị máu. Hoạt động này đã cơ bản đáp ứng đủ nhu cầu máu cấp cứu và điều trị tại các cơ sở y tế.
Hiện thành phố Đà Nẵng có hơn 20 đội hiến máu dự bị với 650 thành viên sẵn sàng tham gia hiến máu.
Dự kiến từ nay đến hết tháng 1 năm 2020, các đơn vị trực thuộc sẽ tiếp nhận trên 1.500 đơn vị máu.
Để bổ sung nguồn máu cấp cứu, điều trị và dự phòng tại các bệnh viện trong dịp trước, trong và sau Tết.